Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua, khi mà thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận như Bình Dương, Đồng Nai.
Đã nới lỏng các biện pháp giãn cách, hàng chục ngàn người lao động tìm cách về quê.
Điều này vô hình chung đã làm số ca nhiễm COVID-19 liên tục tăng ở nhiều tỉnh thuộc đồng bằng sông Cửu Long.
Theo chuyên gia dịch tễ, nếu các tỉnh miền Tây không rút kinh nghiệm về vấn đề xét nghiệm, cách ly.
Mà tp hcm đã trải qua thì rất dễ dẫn đến nguy cơ bùng phát đợt dịch covid mười chín mới.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Những ngày qua, số ca nhiễm COVID-19 liên tục tăng ở nhiều tỉnh thuộc đồng bằng sông Cửu Long.
Thời điểm mà thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận như Bình Dương, Đồng Nai.
Đã nới lỏng các biện pháp giãn cách, hàng chục ngàn người lao động tìm cách về quê.
Ông Trần Văn Khải, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Từ ngày 22 tháng 9 đến nay, Sóc Trăng đã tiếp nhận 43.441 người tự phát về từ các tỉnh, thành phố.
Trong đó tỉnh đã cách ly tập trung 14 306 người, cách ly tại nhà 29 135 trường hợp.
Đáng chú ý, trong hàng chục ngàn lượt người về quê, đã phát hiện 468 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Một số trường hợp về không khai báo y tế, sau đó đi làm công nhận hàng ngày cho doanh nghiệp.
làm phát sinh ổ dịch rất lớn tại xã Tài Văn, huyện Trần Đề.
Đến thời điểm hiện nay, Sóc Trăng đã ban hành quyết định thiết lập 68 vùng, khu vực cách ly y tế để phòng chống dịch.
Theo thống kê và đến chiều 20 tháng 10, toàn tỉnh Sóc Trăng còn 2.275 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Tuy nhiên, tất cả 28 cơ sở thu dung điều trị f tại địa phương chỉ có tổng cộng 2 347 giường.
Tức là còn chưa đầy 200 giường chống.
Do đó, Sóc Trăng đang khẩn trương triển khai thêm 3 bệnh viện giã chiến.
Với tổng số 1 giường bệnh, nhằm đối phó với kịch bản bệnh nhân COVID-19 gia tăng.
Một điều đáng lo ngại khác là tỉnh này mới có 42.958 người đã tiêm hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Chỉ chiếm 5% số dân trên 18 tuổi.
Lãnh đạo ngành y tế Sóc Trăng nhận định, việc đảm bảo năng lực cách ly ở nhiều địa phương còn bị động.
Do lượng người đổ về quê quá lớn.
Các cơ sở cách ly chủ yếu chưng dụng từ trường học nên không đảm bảo các điều kiện, nguy cơ lây nhiễm chéo khá cao.
Mặt khác, những người được cách ly tại nhà.
Nếu không được kiểm soát tốt sẽ có nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong khi đó, nhân lực y tế, năng lực điều trị f tại tuyến huyện.
Và trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm chống dịch đều chưa đáp ứng.
Tiến độ tiêm vaccine nhiều nơi vẫn chậm.
Còn tại Cà Mau, ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh cho biết.
Từ thời điểm mùng 1 tháng 10, đã có khoảng 31 người dân đổ về quê.
Đi kèm số lượng f phát hiện rất nhiều.
Cà Mau mới chỉ có hơn 381 người được tiêm vaccine mũi một.
dân số và khoảng 66 400 người tiêm đủ hai mũi, chưa đến 6 dân số.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã gửi công văn kiến nghị Thủ tướng.
Và Bộ trưởng Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine và xem xét bổ sung đội ngũ.
Y bác sĩ, máy móc thiết bị phục vụ điều trị covid mười chín cho tỉnh.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp ở địa phương, mới đây.
Đoàn công tác của Bệnh viện Chợ Rẫy gồm 6 thành viên tinh nhuệ.
Đã lên đường đến hỗ trợ Cà Mau.
Vào chiều ngày 19 tháng 10, đoàn đã phối hợp với Sở Y tế tỉnh.
Tổ chức buổi tập huấn trực tuyến cho đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng.
Tham gia phòng chống dịch toàn tỉnh vì các công tác phân tầng.
Theo dõi và điều trị covid mười chín theo mức độ nặng.
Tương tự, đoàn công tác của Bệnh viện điều trị COVID 19 Trưng Vương.
Tp hcm gồm mười bác sĩ, điều dưỡng đã lên đường đến hỗ trợ tỉnh An Giang.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh và chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Trong ngày 20 tháng 10, An Giang ghi nhận 194 ca mắc mới.
Tăng 60 ca so với ngày trước đó, là một trong ba địa phương.
Có số f tăng cao nhất trong 24 giờ.
Tiến sĩ bác sĩ Hoàng Quốc Cường, Phó Viện trưởng Viện Pasteur tp hcm.
Tổ trưởng tổ công tác Bộ Y tế hỗ trợ tỉnh Long An chống dịch.
vừa hoàn thành nhiệm vụ, nhận định với số người lao động về quá nhiều.
Kèm theo phát hiện nhiều ca mắc trong cộng đồng.
Một số tỉnh thành miền Tây như Sóc Trăng có nguy cơ cao bùng dịch.
Thời gian tới, ngay khi các địa phương và Bộ Y tế có yêu cầu chi viện.
Viện Pasteur sẽ thành lập đoàn công tác để hỗ trợ về công tác xét nghiệm.
Điều tra dịch tễ, điều trị cho các tỉnh.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, chuyên gia dịch tễ, nguyên trưởng khoa nhiễm.
Thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm, cảnh báo các tỉnh miền Tây.
Cần nhìn đợt bùng phát dịch lần thứ tư tại tp hcm vừa qua.
Để rút ra bài học kinh nghiệm, tránh lặp lại những sai lầm.
Nếu gom người dân vào khu cách ly hoặc kể cả tập trung xét nghiệm.
Tiêm vaccine mà không đảm bảo giãn cách an toàn thì dịch sẽ bùng phát.
Nhất là trong bối cảnh biến chủng Delta gây nguy cơ lây nhiễm rất lớn.
Theo bác sĩ Khanh, người lao động từ tp hcm hay các tỉnh khác là các đối tượng.
Ở bên ngoài về, cần được hướng dẫn việc khai báo y tế một cách chủ động để kiểm soát.
Tùy tình hình và cấp độ dịch thực tế, nếu họ đủ điều kiện thì địa phương.
Nên ưu tiên cho cách ly tại nhà và tiến hành theo dõi.
Bởi nếu cứ tìm cách cách ly tập trung sẽ làm cho họ mang tâm lý sợ.
Giấu thông tin khi khai báo, thậm chí là trốn cách ly.
Tuyệt đối đừng để lây nhiễm chéo khi xét nghiệm cho khu cách ly, khi trích ngừa.
Bác sĩ Khanh khuyến cáo.
Các chuyên gia dự báo, trong thời gian tới, nếu vẫn có số lượng lớn người dân.
Từ các tỉnh trở về địa phương và không khai báo y tế đầy đủ.
thì các f mới trong cộng đồng có thể tiếp tục được phát hiện hàng loạt.
Các tỉnh miền Tây cần điều chỉnh phương án, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Phù hợp với diễn biến thực tế, tiếp tục mở rộng các khu cách ly điều trị f.
Không triệu chứng, nâng cao năng lực y tế, nhất là năng lực lấy mẫu.
Truy vết, xét nghiệm điều trị.
Điều quan trọng là phải đẩy nhanh tiến độ tiêm phủ vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân, nhất là đối tượng có nguy cơ cao.
Ngày 21 tháng 10 vừa qua, khoảng 700 người dân đã được quân đội phối hợp.
Với địa phương đưa từ tp hcm về các tỉnh miền Tây.
đa phần người từ tp hcm về quê miền tây
Chí Minh về quê miền Tây là phụ nữ, trẻ em, người già.
Những người có sức khỏe ở lại tp hcm tiếp tục lao động sản xuất.
Khoảng hơn 700 người dân đã được Bộ Tư lệnh Tp hcm phối hợp với địa phương.
đưa về các tỉnh miền Tây trong sáng 21 tháng 10.
Đó là những người có nguyện vọng trở về quê vì gặp khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Người đi thăm gia đình, chữa bệnh rồi kẹt lại tp hcm khi dịch bệnh bùng phát.
Bộ Tư lệnh tp hcm sắp xếp người dân về miền Tây thành hai nhóm, gồm.
Nhóm đi xe giường nằm kèm xe vận tải quân sự chở phương tiện.
Nhóm tổ chức đi xe máy theo nguyện vọng người dân, có cảnh sát giao thông theo sát.
Cơ quan chức năng tp hcm tặng mỗi trường hợp về quê một phần quà gồm.
Nước uống, sữa, bánh ngọt, khẩu trang.
Đồng thời tập đoàn Phương Trang hỗ trợ 23 xe giường nằm.
Hàng chục xe vận tải quân sự vận chuyển phương tiện giúp người dân di chuyển.
Từ bến xe miền Tây tp hcm về địa phương.
Một người dân cho biết.
Xa nhà mấy tháng trời, tôi nóng ruột lắm rồi.
Tôi chỉ mong mong mau về nhà, đặng còn coi sóc nhà cửa, ruộng vườn.
Nghe nói mấy anh bộ đội có xe đưa về, con tôi nhanh chóng đi đăng ký, thiệt may mắn quá.
Thượng tá Nguyễn Thanh Phong, chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh tp hcm cho biết.
Bộ Tư lệnh thành phố triển khai sắp xếp thành hai nhóm gồm.
Một nhóm đi xe dường nằm, kèm xe vận tải quân sự chở phương tiện.
Một nhóm tổ chức đi xe máy theo nguyện vọng người dân.
Có cảnh sát giao thông tp hcm cùng tỉnh, thành phố miền Tây bám sát.
Về tới địa phương, ban chỉ huy quân sự cùng cơ quan có thẩm quyền ở địa bàn.
Sẽ chịu trách nhiệm tiếp nhận, hỗ trợ người dân thực hiện cách ly, theo dõi y tế đúng quy định.
Hầu như bà con đăng ký về quê đúng tinh thần, chủ trương vận động từ cơ quan chức năng.
Đa phần người về là phụ nữ, trẻ em, người già.
Những người có sức khỏe ở lại tp hcm tiếp tục lao động sản xuất.
Ban đầu, số lượng người đăng ký lên đến hơn 1.000 người, nhưng sau đó giảm dần còn 800.
Tổ chức đưa người dân từ tp hcm về quê là hoạt động nhất cử lưỡng tiện.
Vừa giúp người về phấn khởi, vừa giúp người ở lại an tâm, Thượng tá Nguyễn Thanh Phong nhận định.
Trước đó, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã tổ chức đưa hơn 1.000 người từ Tp hcm về thành phố Huế, tỉnh Tuyên Quang.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch COVID-19 đang có dấu hiệu phức tạp.
Tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Các địa phương cần điều chỉnh phương án, đảm bảo công tác phòng chống dịch phù hợp với diễn biến thực tế.
Tiếp tục mở rộng các khu cách ly điều trị F không triệu chứng, nâng cao năng lực y tế.
Nhất là năng lực lấy mẫu, truy vết, xét nghiệm, điều trị.
Đặc biệt, điều quan trọng là cần phải đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Nhất là đối tượng có nguy cơ cao để miền Tây nói riêng cũng như cả nước có thể chiến thắng dịch covid mười chín.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.